Đã 65 năm trôi qua, những ký ức hào hùng về ngày giải phóng thủ đô năm xưa vẫn vẹn nguyên trong trí nhớ của những người đã có mặt trong thời khắc lịch sử ấy.
Trong đó có một nhân chứng sống, người đã tham gia rất nhiều cuộc chiến lớn nhỏ để bảo vệ Tổ quốc, đó là anh hùng lực lượng vũ trang Nguyễn Tiến Thủ.
Lá cờ đỏ sao vàng tung bay trên khắp ngõ phố, nhà nhà mở rộng cửa đón đoàn quân trở về thủ đô.
Những nụ cười xen lẫn giọt nước mắt. Tất cả những cảm xúc ấy đều sống mãi trong trái tim của ông, người cựu thanh niên xung phong phá bom cảm tử.
Với nhiệm vụ mở các tuyến đường chiến lược vào chiến dịch Điện Biên Phủ, tại đây Nguyễn Tiến Thụ cùng đồng đội đã vượt qua mọi khó khăn nguy hiểm.
Có nhiều sáng kiến, tìm ra nguyên lý phá các loại bom, bảo đảm giao thông thông suốt ở những tọa độ lửa.
Đã ngoài 80 tuổi, nhưng khi được hỏi về những câu chuyện năm xưa, anh hùng lực lượng vũ trang Nguyễn Tiến Thụ vẫn nhớ như in những mốc thời gian ông đã từng tham gia cách mạng.
Với giọng kể mạch lạc, những ký ức năm xưa cứ thế ùa về như một thước phim quay chậm.
Vũ Kỳ sang làm đoàn trưởng đoàn thanh niên xung phong để chuẩn bị cho chiến dịch Điện Biên Phủ. Thì tôi được điều về cái đại đội 404, mà lúc bây giờ tôi còn rất trẻ, mới độ khoảng 18, 19 tuổi, nhưng tôi cũng được đề bạt đại đội phó và được kết nạp đảng rồi. Đội phá bom nổ chậm của Đoàn Thanh niên Xung phong được thành lập gồm 12 cán bộ, đội viên phục vụ chiến dịch Điện Biên Phủ. Ông Nguyễn Tiến Thụ cùng đồng đội được các đồng chí công binh hướng dẫn sơ bộ về kiến thức phá các loại bom mà địch thường dùng. Đội phá bom được điều ngay về ngã ba Cò Nòi. Đây là điểm gặp nhau của đường 41 và đường 13, là một thung lũng sâu và hẹp, là điểm sung yếu nhất, quyết liệt nhất từ hậu phương miền Bắc qua Yên Bái, Nghĩa Lộ lên Điện Biên Phủ. Không quá khi nói rằng người phá bom là những người cảm tử bởi tính chất nguy hiểm của.
Công việc này, nhiều đồng đội của ông Nguyễn Tiến Thụ đã anh dũng hy sinh, có người bị bom nổ, thân thể không còn nguyên vẹn. Bản thân ông Nguyễn Tiến Thụ đã nhiều lần bị bom nổ.

nguyễn tiến thủ đã vượt qua mọi khó khăn nguy hiểm